Ban quản lý quỹ vaccine phòng chống COVID-19 đã mở thêm 6 tài khoản tiếp nhận tiền đóng góp của cá nhân tổ chức trong và ngoài nước.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho tập thể cá nhân ủng hộ quỹ vaccine covid mười chín phòng chống covid mười chín.
Ban quản lý quỹ đã mở thêm các tài khoản nhận tiền tại hai ngân hàng Agribank và TPBank chi nhánh Hà Nội 1.
Cụ thể, các tài khoản tiếp nhận đóng góp tiền từ trong và ngoài nước tại TP Bank là 84123456789 Việt Nam đồng, 84223456789 đô la Mỹ.
84333456789 euro. Tài khoản tiếp nhận mở tại Agribank chi nhánh Hà Nội 1 là 14019 số 6 Việt Nam đồng, 14011 8 số 6 đô la Mỹ.
Đến nay, Ban quản lý quỹ vaccine phòng COVID-19 đã mở tổng cộng 21 tài khoản tiếp nhận đóng góp của cá nhân, tổ chức.
Tại Sở Giao dịch Kho bạc Nhà nước và 6 ngân hàng BIDV, Vietcombank, HD Bank, Vietinbank, Agribank và TPBank.
Thông tin từ Ban Quản lý Quỹ vaccine phòng chống COVID-19 Bộ Tài chính, tính đến thời điểm 17 h ngày 10 tháng 6.
Số dư quỹ vaccine phòng chống covid mười chín là 4.255 tỷ đồng.
Đã bao gồm ngoại tệ quy đổi.
Quỹ đã tiếp nhận sự hỗ trợ của 264.205 tổ chức và cá nhân.